Có thể nói thêm rằng, việc du khách có thể ngang nhiên cá cược ăn tiền trong cuộc chơi đã làm mất đi hình ảnh linh thiêng của các lễ hội.
Bên cạnh đó, hoạt động này còn gây nên sự phức tạp về tình hình an ninh trật tự mỗi khi trò chơi kết thúc.
Ngoài việc lợi dụng vào các trò chơi truyền thống thì hiện nay nhiều trò chơi mới, hiện đại như ném phi tiêu, ném bóng cũng đang bị biến tướng theo những chiều hướng tiêu cực.
Bởi đánh vào tâm lý du khách là khi chơi thua muốn chơi tiếp để được thắng.
Cứ như vậy, tiền trong túi của du khách bị rút dần bởi lòng tham.
Tức là 20.000 là chỉ được một tiêu rồi à? Vâng, 20.000 là được một cái tiêu này ạ. Bây giờ gấu nào được vào gấu đấy. Đây, 15 tiêu đi, 100 tiêu. Từ trước đến nay, chùa chiền là chốn linh thiêng.
Là nơi mọi người tĩnh tâm.
Để tìm đến những điều thiện, điều lành.
Hiện tượng những trò chơi mang tính chất cờ bạc bịp diễn ra tại đây đã ảnh hưởng không nhỏ đến chốn tôn nghiêm ấy.
Dù các lực lượng chức năng đã có những biện pháp xử phạt.
Tuy nhiên, hoạt động này chỉ dừng khi lực lượng chức năng ra quân.
Còn không thì vẫn hoạt động một cách công khai.
Với cái đặc thù là những cái dịp đầu năm là cái lượng du khách đến là rất là đông.
Tuy nhiên, trong những ngày tập trung đông người thì cũng không loại trừ có những cái đối tượng lợi dụng cái nơi tập trung.
Người để mà các cái có những cái hoạt động mà lừa đảo, các cái dịch sử dụng các cái dịch vụ trò chơi trá hình để mà lừa đảo tiền của du khách.
Thế thì ban quản lý khu danh thắng Tây Thiên nó phối hợp với lại chính quyền thị trấn, với công an cụ xử lý.
4 trường hợp và 3 đối tượng đẩy đuổi ra khỏi địa bàn.
Tại khu vực trung tâm văn hóa lễ hội Tây Thiên thì đối với Ủy ban thị trấn Đại Đình cũng đã thành lập hai tổ.
Một tổ đảm bảo an ninh trật tự và một tổ công tác tuyên truyền.
Sau khi thành lập tổ thì chúng tôi cũng đã chỉ đạo tổ phối hợp với lại công an huyện Tam Đảo, phối hợp với ban quản lý Tây Thiên.
Thường xuyên kiểm tra trên trong cái khu vực tuyến đường đi bộ từ trung tâm văn hóa lễ hội lên đền Thượng để mà kiểm tra các cái hiện tượng cờ bạc trá hình.
Khi mà phát hiện và cũng có những cái hiện tượng đó thì chúng tôi đã kịp thời ngăn chặn và xử lý triệt để.
Mặc dù cờ bạc đã khiến cho nhiều người tán gia bại sản, nhưng nó vẫn có sức hút kỳ lạ, khó bỏ đối với nhiều người.
Và bất kỳ con bạc nào cũng muốn mình thắng.
Hậu quả mà bài bạc mang lại cho cá nhân, gia đình và xã hội không kém gì so với ma túy gây ra.
Chính vì vậy, hành vi đánh bạc dưới các hình thức như sóc đĩa, tứ sắc đều bị pháp luật nghiêm cấm và nếu vi phạm sẽ bị xử lý hành chính hoặc xử lý hình sự, tùy thuộc mức độ vi phạm.
Thì tất cả những hình thức.
Vui chơi, trò chơi giải trí mà được thua bằng tiền, hiện vật hoặc tài sản thì đều là hình thức đánh bạc trái phép.
Hành vi đánh bạc trái phép thì có thể tùy theo tính chất, mức độ của hành vi vi phạm mà có thể bị xử phạt vi phạm hành chính hoặc là truy cứu trách nhiệm hình sự.
Ở đây chúng ta sẽ thấy rằng có người chơi và người tổ chức.
Đối với những người chơi, người đánh bạc trái phép thì với số tiền đánh bạc từ 5 triệu đồng trở lên hoặc là dưới 5 triệu đồng nhưng đã bị xử phạt vi phạm.
Hành chính về cái hành vi là đánh bạc hoặc là tổ chức đánh bạc, gá bạc thì có thể bị truy cứu về tội đánh bạc theo điều 321 của Bộ luật Hình sự năm 2015, sửa đổi bổ sung 2017 với khung hình phạt là cao nhất lên đến 7 năm tù.
Lễ hội là một trong những hoạt động văn hóa thường niên mang tính chất tâm linh và đáng được trân trọng.
Mọi hình thức cờ bạc trá hình đang diễn ra tại các lễ hội hiện nay là những hành vi sai phạm và cần phải được bài trừ.
Người dân cũng nên có sự nhận thức đúng đắn khi tham gia vào các trò chơi nhằm tránh bị mất tiền, vi phạm pháp luật, hay hơn hết là một hình thức tiếp tay cho những kẻ xấu lợi dụng để làm mất đi sự tôn nghiêm của chốn tâm linh.